Tại xã Iazom, huyện biên giới Iadrai, Ủy ban nhân dân tỉnh Con Tum và Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam chi nhánh Con Tum.
Đã tổ chức khánh thành bàn giao các hạng mục xây dựng từ gói tài trợ 7 tỷ đồng cho trường tiểu học trung học cơ sở Nguyễn Du chuẩn bị đón năm học mới.
Từ nguồn tài trợ của Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam, chi nhánh Kon Tum, trường tiểu học, trung học cơ sở Nguyễn Du, huyện biên giới Ia H'Drai được xây dựng thêm 3 dãy nhà.
Tại lễ khánh thành, Agribank Kon Tum tặng các em học sinh của trường 270 cặp sách trị giá 40 triệu 500 nghìn đồng.
Công ty cổ phần thiết bị trường học Con Tum tặng các em 1.500 cuốn vở trị giá 12 triệu đồng.
Đây là món quà rất ý nghĩa đối với 317 học sinh và 20 cán bộ giáo viên nhà trường ngay trước thềm năm học mới.
Tỉnh Con Tum đã đầu tư cho địa phương được xây dựng 7 điểm phòng học, nhờ vậy cơ bản đã đủ phòng học cho các em học sinh tiểu học và trung học cơ sở.
Còn học sinh mầm non, địa phương đang kêu gọi xã hội hóa, mượn phòng học tại các công ty cao su và các doanh nghiệp đóng trên địa bàn.